Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã làm việc với Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân của thành phố.
Về một số nội dung trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa mười bốn.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố chủ trì buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, các đại biểu thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Đã kiến nghị một số vấn đề đại biểu và cử tri Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Cụ thể là vấn đề bảo vệ môi trường nhìn từ vụ cháy tại công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Vấn đề ô nhiễm bụi, không khí và nhất là vấn đề ô nhiễm nguồn nước, an ninh nguồn nước.
Qua vụ đổ trộm dầu thải vào đầu nguồn cấp nước sạch sông Đà vừa xảy ra.
Gây rất nhiều hệ lụy đối với cuộc sống sinh hoạt và sức khỏe của người dân thủ đô.
Tiếp thu ý kiến và giải đáp những vấn đề đại biểu và cử tri quan tâm.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, liên quan đến công tác khắc phục hậu quả nguồn nước sông Đà bị ô nhiễm, Hà Nội đang cố gắng khắc phục hậu quả, bảo đảm đủ nước cho người dân.
Sau ngày 20 tháng 10, các cơ quan đơn vị liên quan sẽ tiến hành giám định liên tục.
Nếu kết quả đạt tiêu chuẩn mới thông báo cho người dân tiếp tục dùng nước sông Đà trở lại bình thường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng mong muốn chính phủ có cơ chế đặc thù để Hà Nội làm tốt công tác.
Bảo đảm an ninh, an toàn nguồn nước, bảo đảm nguồn nước cung cấp cho người dân trên địa bàn thành phố.
Kết luận buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết.
Năm 2017, thành phố đã ban hành đề án về ứng phó với các thảm họa có thể xảy ra với thành phố.
Như sự cố hóa chất, ô nhiễm không khí, ô nhiễm nguồn nước.
Những việc xảy ra mới đây là dịp để ra soát lại các sự cố.
Qua đó rút kinh nghiệm, nâng cao năng lực lãnh đạo, hiệu quả chỉ đạo, quản lý, điều hành của các cấp.
các ngành cũng như việc xử lý thông tin, cung cấp thông tin cho người dân.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, quản lý đô thị đông dân cư phải thường xuyên nâng cao trách nhiệm.
Thường xuyên đúc rút kinh nghiệm, điều chỉnh quy định cho phù hợp, bảo đảm an ninh nguồn nước.
Ngay cả bể nước nhà mình, khu dân cư cũng phải quan tâm xây dựng các quy định bảo đảm an toàn, an ninh.
Mọi thành phần tham gia cung cấp dịch vụ cho thành phố phải có quy định giám sát việc cung cấp dịch vụ.
Để bảo đảm chất lượng, hiệu quả, tiến tới kiểm soát chặt chẽ các dịch vụ công.
Không thể vì tư nhân cung cấp mà không có giải pháp kiểm soát.